hôm qua cuốn trôi hai mươi ngôi nhà cùng rau màu châu bò lợn gà

vậy mà giờ đây chỉ sau ba tháng trên nền của những ngôi nhà bị nước cuốn trôi đã mọc lên những ngôi nhà mới khang trang hơn to đẹp hơn
ánh mắt nụ cười của người dân nơi đây lại tươi giói niềm tin

học tâm đã giúp đỡ cho những hội thiệt hại và cho quà cho mình mình vẫn làm đền nhà còn rất là cảm ơn các tấn lọc học tâm
có được điều đó là nhờ đảng ủy xã lùng tám hướng nhiệm vụ trọng tâm khắc phục hậu quả thiên tai tập trung giải quyết nhà ở cho đồng bào dưới sự chỉ đạo điều hành quyết liệt của một cán bộ tỉnh ủy
phân công theo dõi lùng tám

Đảng ủy xã Lùng Tám hướng nhiệm vụ trọng tâm khắc phục hậu quả.
Thiên tai, tập trung giải quyết nhà ở cho đồng bào dưới sự chỉ đạo, điều hành quyết liệt của một cán bộ tỉnh ủy.
Phía sau sự hồi sinh của vùng đất từng chịu ảnh hưởng nặng nề trong đợt mưa lũ hồi giữa năm, cán bộ và nhân dân xã Lùng Tám luôn nhìn thấy bóng dáng của đồng chí Nguyễn Trung Tài.
Khi thì hướng dẫn bí thư đảng ủy xã, bí thư các tri bộ tập trung giải quyết những vấn đề cần kíp cho dân.
Khi thì kêu gọi tài trợ khắc phục mưa lũ, rồi đến tận nơi tìm hiểu khó khăn trong dân, đưa ra những mô hình hay, cách làm hiệu quả để giúp người dân vượt khó vươn lên.
Những việc làm cụ thể, thiết thực đó.
Đã tạo sức lan tỏa mạnh mẽ.
Qua cái trận lũ vừa rồi thì đồng chí Tài cũng đến thôn để xem thực chỉ đạo thôn và chi bộ để giúp đỡ bà con nhân dân để khắc phục hậu quả thiên tai.
Phát triển được cái kinh tế của xã bền vững gắn với xây dựng nông thôn mới, nâng cao được thu nhập cho người dân.
Thì đồng chí suy nghĩ là phải thay đổi được cái nếp ăn, nếp ở.
Và chuyển đổi cái tư duy sản xuất cho bà con.
Thì trên cái cơ sở đó thì đồng chí đã cùng với lại ban chấp hành Đảng bộ xã sâu sát cơ sở, nắm bắt cơ sở và nói đi đôi với làm.
Là đồng chí đã hỗ trợ kinh phí cho một số hộ gia đình như là làm nhà sạch và mô hình phát triển kinh tế như là nuôi chim bồ câu để cho các cái hộ dân đến xem và học tập.
Thì hiện nay những cái mô hình đó.
Phát triển rất là tốt và rất là có hiệu quả.
Bằng sự sâu sát với cơ sở, đồng chí Nguyễn Trung Tài đã giúp Đảng ủy xã Lùng Tám đổi mới nội dung, phương thức lãnh đạo, cách thức tổ chức hoạt động, nói đi đôi với làm, nâng cao chất lượng sinh hoạt đảng bộ và chi bộ thôn bản.
Qua đó góp phần phát triển kinh tế xã hội và nâng cao đời sống cho người dân.
Hiệu quả từ mô hình nuôi bồ câu, mô hình vườn sạch, nhà đẹp và chất lượng giáo dục ở xã Lùng Tám là minh chứng rõ rệt cho sự đổi mới.
Nhà làm được 2 năm rồi, chính quyền xã về vận động hai ba lần thì gia đình cũng tiếp nhận làm luôn.
Trước đây thì nhà cửa thì nó cũng chưa được gọn gàng và bây giờ là lát gạch xong là bà con cũng thay đổi là cái nếp sống vệ sinh sạch sẽ và không bị ốm đau nhiều như trước.
Đồng chí Nguyễn Trung Tài rất quan tâm tới công tác.
Giáo dục của xã Lùng Tám, môi trường của giáo dục đối với xã thì qua sự chỉ đạo của đồng chí thì nó đã cải tiến rất là rõ rệt.
Từ phong cách làm việc rồi thì từ cách thức huy động học sinh đến trường, đến hiện nay là các chị là đang theo chiều hướng rất là tích cực và tiến bộ và được nhân dân và các em học sinh rất là ủng hộ.
Đồng chí có những cái cách làm rất là hay và phù hợp với lại cái truyền thống của dân tộc, và đồng chí cũng có những cái khuyến khích.
Giữ lại cái bản sắc và cải tiến mới để mình phải học hỏi làm nào để theo kịp với cuộc sống hiện đại.
Sự trải mình từ các chuyến đi thực tế của các đồng chí Nguyễn Trung Tài, Chúng Thị Chiên vô hình chung có sức cuốn hút mạnh mẽ đối với đội ngũ cán bộ cơ sở và đồng bào ở các thôn bản.
Và đó cũng là dịp để các đồng chí ủy viên Ban Thường vụ đắm mình trong thực tiễn phong phú và sôi động.
Phong cách lãnh đạo của mỗi đồng chí ủy viên thường vụ nhờ đó cũng thêm phần sâu sắc và hoàn thiện hơn.
Được phân công ở xã Lùng Tám của huyện Quản Bạ này để tôi chỉ đạo nắm chắc được cái tình hình cơ sở rất sâu sát.
Nhưng cũng lại truyền tải được những cái kinh nghiệm thực tiễn của bản thân mình để cho anh em ở cơ sở được tiếp cận và phát huy được cái hiệu quả kinh tế xã hội.
Đóng góp vào cái công tác xóa đói giảm nghèo ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số của tỉnh.
Xuất phát từ yêu cầu của thực tiễn, cán bộ lãnh đạo cần sâu sát cơ sở, gần dân.
Hiểu dân, nắm bắt kịp thời tâm tư nguyện vọng chính đáng của dân.
Đồng thời thể hiện vai trò lãnh đạo, dự đoán tình hình, phát hiện những hạn chế yếu kém trong lãnh đạo, chỉ đạo của cấp ủy chính quyền cơ sở.
Tỉnh ủy Hà Giang đã triển khai cách làm mang tính đột phá, nêu cao vai trò nêu gương, nói đi đôi với làm của đội ngũ ủy viên thường vụ tỉnh ủy.
Việc theo dõi giám sát không chỉ để kịp thời phát hiện, hạn chế yếu kém, khắc phục.
Mà còn để biểu dương nhân rộng những điển hình tiên tiến trong phát triển kinh tế, xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Đây cũng là một phương thức hiệu quả để đánh giá cán bộ.
Chúng tôi đánh giá được khách quan hơn và chân thành hơn đối với cấp ủy chính quyền ở cơ sở. Đấy là trên xuống. Còn dưới lên ấy, cơ sở nhìn lên và đánh giá lại các đồng chí trong ban thường vụ tỉnh ủy ấy, thì chúng tôi cho rằng đây là 360 độ. Có nghĩa là đánh giá lại các đồng chí đấy gắn với nói đi đôi với làm, xem các đồng chí có xuống cơ sở không.
Có đảm bảo một năm có xuống cơ sở hai lần không? Có đến để kiểm tra lại những cái vấn đề ra nghị quyết.
Và vấn đề kết luận của các đồng chí xem là bà con nhân dân, rồi đảng bộ, rồi là chi bộ đó có làm không.
Chính vì cái ngược lại đó thì đã giúp cho các đồng chí trong ban thường vụ tự mình nâng cao cái trách nhiệm của mình.
Và cũng tự mình đổi mới.
Là cán bộ có nhiều năm hoạt động ở cơ sở, nay đảm nhiệm hai vai trò.
Vừa là ủy viên thường vụ tỉnh ủy, vừa là bí thư huyện ủy Vị Xuyên.
Đồng chí Vi Hữu Cầu cho rằng quyết định 195 là quy định hết sức táo bạo của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Giang.
Trong quá trình thực hiện đã thu được nhiều hiệu quả tích cực.
Nhất là việc định kỳ và thường xuyên kiểm tra giám sát vượt cấp đặt ra cho các đồng chí ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Phấn đấu nỗ lực hoàn thành trọng trách và chinh phục những thử thách mới.
Chúng tôi tham gia đánh giá cái mức độ hoàn thành ở Đảng bộ cấp cơ sở và kể cả tức là trách nhiệm cá nhân người đứng đầu và cấp phó người đứng đầu.
Thì anh em ban thường vụ tức là đánh giá rất là kỹ.
Nhưng mà cấp cơ sở đánh giá ngược lại các đồng chí ủy viên ban thường vụ thì cái này tôi cho rằng nó vẫn còn hạn chế.
Anh em cấp dưới nó còn ngại.
Chúng tôi vẫn phải tiếp tục khuyến khích làm sao tức là cấp cơ sở đó đánh giá ngược lại các đồng chí ủy ban thường vụ.
Thì như vậy tức là nó sẽ có tác dụng rất là tốt.
Khi đồng chí xuống làm việc với.
Tổ chức đảng, làm với đảng viên, bà con nhân dân.
Thì người ta nhìn thấy con người cụ thể, nhìn thấy công việc cụ thể, cái sự chỉ đạo cụ thể.
Thì sẽ đánh giá được cái sự quyết liệt cũng như là những cái khả năng.
Truyền tải sự lãnh đạo của Ban Thường vụ Tỉnh ủy đến các xã thị trấn.
Đây là một cái kênh đánh giá rất là bổ ích.
Cũng là một cái cơ hội để các đồng chí Ban Thường vụ Tỉnh ủy để hoàn thiện thêm.
Đặc biệt là đối với những cái phát sinh, những tín hiệu từ cơ sở, từ thực tiễn.
Để giúp các đồng chí cùng với tập thể ban thường vụ giải quyết các vấn đề phát sinh từ thực tiễn.
Một cách sát thực nhất, khoa học nhất.
Với quyết định 195, có thể nói tỉnh Hà Giang đã đi tắt đón đầu.
Quy định trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ban Chấp hành Trung ương.
Vừa được ban hành sau Hội nghị Trung ương 8.
Kết quả đạt được mới chỉ là bước đầu, nhưng đã cho thấy quyết tâm nói đi đôi với làm.
Của một đảng bộ luôn tự chuyển mình để tự đổi mới, lấy ấm no, hạnh phúc.
Và sự hài lòng của nhân dân là mục tiêu phấn đấu.